Thưa quý vị và các bạn, theo con số cập nhật thì ít nhất 153 người đã thiệt mạng và gần 100 người bị thương.
Trong vụ dẫm đạp xảy ra vào đêm ngày 29 tháng 10 tại khu phố đêm Itaewon ở thủ đô Seoul, Hàn Quốc.
Đây là thảm kịch đau thương xảy ra trong lễ hội Halloween được tổ chức tại khu vực này.
Khi mà hầu hết những nạn nhân bị cướp đi sinh mạng ở độ tuổi thanh thiếu niên.
Ước tính khoảng 100.000 người đã đổ về Itaewon để dự lễ hội Halloween 2022 được tổ chức sớm.
Đây cũng là lần đầu tiên lễ hội này thu hút quy mô lớn như vậy kể từ khi dịch COVID-19 bùng phát.
Và vụ dẫm đạp đã xảy ra sau 22 giờ ngày 29 tháng 10 theo giờ địa phương.
Các video ghi lại cho thấy cảnh tượng kinh hoàng đã diễn ra.
Đám đông bắt đầu dồn vào một con dốc hẹp khoảng 4 mét ở gần khách sạn Hamilton.
Các thanh thiếu niên đã dẫm đạp, nêm chặt lên nhau, khiến các nạn nhân khó thở, ngừng tim.
Lực lượng cứu hộ thậm chí không thể cấp cứu được hết các nạn nhân.
Chúng tôi đến đây lúc 10 giờ tối, cảnh tượng đã như trong phim, ở trước khách sạn đằng kia.
Mọi thứ như trong chiến tranh, người ta phải hô hấp nhân tạo cho nạn nhân.
Người thì cứ đổ đến không kiểm soát được, mọi thứ hoàn toàn không kiểm soát được.
Có quá nhiều người, tôi đã quay lại và nói đừng có đi nữa, có người sắp chết.
Tôi biết chuyện tồi tệ sắp đến, nhưng không có ai nghe cả.
Nhiều người bị thương đã được đưa đến bệnh viện Đại học Sun Chuyang.
Còn những người đã qua đời được đưa đến một trung tâm tập gym và các bệnh viện trong khu vực.
Để xác nhận danh tính.
Cơ quan chức năng Hàn Quốc cảnh báo số người tử vong có thể sẽ còn tăng.
Trong khi đó, chính quyền Seoul cũng cho biết họ đã nhận được 355 báo cáo.
Về những người mất tích liên quan đến vụ dẫm đạp.
Nhiều gia đình vẫn đang chờ đợi tin tức của người thân.
Tôi đã kiểm tra danh sách nhưng không thấy tên con đâu.
Hơn 1.700 người thuộc nhóm ứng cứu khẩn cấp đã được điều động.
Bao gồm 517 lính cứu hỏa, 1.100 cảnh sát và khoảng 70 nhân viên chính phủ.
Vụ dẫm đạp ở Itaewon là thảm họa chết người tồi tệ nhất tại Hàn Quốc.
Kể từ sau vụ chìm phà vào năm 2014 khiến 304 người thiệt mạng.
Với phần đông là học sinh trung học.
Với mức độ khủng khiếp của vụ dẫm đạp, văn phòng Tổng thống Yoon suk yeol.
Được đặt ở mức độ phản ứng khẩn cấp để giải quyết hậu quả.
Tổng thống Hàn Quốc đã chỉ định thời gian quốc tang cho vụ tai nạn.
Và cho biết sẽ phát biểu trước quốc gia về vụ việc này.
Tổng thống Yoon suk yeol đã yêu cầu các bộ liên quan và chính quyền địa phương.
Nỗ lực hợp tác để chăm sóc từng thành viên trong gia đình các nạn nhân.
và những người bị thương, đồng thời chỉ đạo các cơ quan chức năng.
Cung cấp thông tin chính xác cho công chúng.
Nhanh chóng tiến hành công tác xác định danh tính các nạn nhân.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc ngày 30 tháng 10 gửi điện chia buồn.
Và thăm hỏi tới Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol.
Và gia đình các nạn nhân sau thảm kịch dẫm đạp.
Cơ quan chức năng Hàn Quốc cho biết có ít nhất 19 người nước ngoài thiệt mạng.
Trong vụ dẫm đạp ở lễ hội Halloween, trong đó có một công dân Việt Nam.
Trong khi đó, một số công dân Việt Nam bị thương nhẹ.
Có tình trạng sức khỏe ổn định đã xuất viện.
Sau khi nhận được thông tin, tham tán công sứ Đại sứ quán Việt Nam.
Tại Hàn Quốc Nguyễn Việt Anh đã tới các bệnh viện trực tiếp xác minh thông tin.
Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc khẳng định sẽ tiếp tục theo dõi sát vụ việc.
Phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng trong nước và sở tại.
Sẵn sàng triển khai các biện pháp bảo hộ công dân.
Trong trường hợp cần thiết.
Công dân Việt Nam trong trường hợp cần trợ giúp.
Có thể liên hệ với Tổng đài Bảo hộ Công dân Bộ Ngoại giao.

hoặc qua đường dây nóng cộng tám mươi hai mười sáu nghìn ba trăm mười năm sáu nghìn sáu trăm mười tám
Của Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc.